Ngày 3 tháng 12 tại tỉnh Đắk Nông, Ủy ban sông Mekong Việt Nam tổ chức hội nghị toàn thể lần thứ hai năm 2000.
Tham dự có lãnh đạo các tỉnh Tây Nguyên, Đồng bằng sông Cửu Long và nhiều chuyên gia trong nước.
Báo cáo tại hội nghị nêu rõ, hiện nay lưu vực sông Mekong của Việt Nam.
Bao gồm các tỉnh thuộc đồng bằng sông Cửu Long và Tây Nguyên.
Đã và đang đối mặt với những biến đổi bất thường về thời tiết và khí hậu.
Bên cạnh đó là sự gia tăng đáng kể về sử dụng nước ở thượng nguồn.
Các đại biểu kiến nghị Ủy ban sông Mekong Việt Nam cần có những tham vấn.
Để hạn chế tác động tiêu cực tới các tỉnh thuộc lưu vực sông Mekong.
Cần thông báo cho các địa phương về những diễn biến trong lưu vực.
Và tình hình khai thác sử dụng tài nguyên nước trên lưu vực sông Mekong để có kế hoạch ứng phó kịp thời.